Hôm qua, Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden đã kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Theo Công an thành phố Hà Nội, những ngày qua với quyết tâm cao nhất.
Các lực lượng của Công an thành phố đã phối hợp hiệp đồng tác chiến với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Các cơ quan ban ngành hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn đón đoàn Tổng thống Joe Biden.
Cụ thể, Công an thành phố đã chủ trì phối hợp với các ban ngành đoàn thể huy động các lực lượng cùng tham gia bảo vệ trên đường phố.
Mỗi chốt công tác của công an thành phố được bố trí 4 lực lượng, gồm cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động, công an phường và bảo vệ tổ dân phố.
Triển khai phương án bảo đảm trật tự an toàn giao thông, tổ chức phân luồng giao thông từ xa.
Chú trọng các tuyến trọng điểm xung quanh khu vực diễn ra các sự kiện.
Đồng thời việc đi lại của nhân dân vẫn được bảo đảm thuận lợi thông suốt trong suốt lộ trình di chuyển qua các tuyến đường.
Phái đoàn Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden luôn nhận được sự quan tâm nồng nhiệt, sự hiếu khách của người dân thủ đô.
Tính đến chiều qua, đơn vị đã hoàn thành nhiệm vụ tiễn đoàn ra chân máy bay, kết thúc 2 ngày thăm Việt Nam.
Trong quá trình dẫn đoàn, hình ảnh cảnh sát giao thông thủ đô với các phong chuẩn mực, cử chỉ thân thiện.
Đã để lại dấu ấn với các đồng nghiệp phía bạn và bạn bè quốc tế.
Phòng Cảnh sát Giao thông cảm ơn, đánh giá cao người tham gia giao thông.
Người dân thủ đô đã chấp hành nghiêm thông báo phân luồng trước đó.
Cũng với hành vi vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy, Công an huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ thành công ba đối tượng.
Thu giữ hơn 1.000 viên ma túy tổng hợp, 8,6 gram heroin, 4 dao găm, một bình xịt hơi cay và 30 triệu đồng.
Trước đó vào ngày 8 tháng 9, bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Quỳ Châu phát hiện hai đối tượng điều khiển xe ô tô.
Mang theo ma túy lưu thông trên quốc lộ 48.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã nhanh chóng khống chế bắt giữ hai đối tượng Trương Xuân Bình, trú tại huyện Nghĩa Đàn.
Và Lô Thị Huyền trú tại huyện Quế Phong về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ 1 viên ma túy tổng hợp và 8,6 gram heroin.
Điều đáng chú ý, quá trình bắt giữ, đối tượng Bình đã ném số ma túy trên ra khỏi xe.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an bắt giữ thêm đối tượng Quang Văn Luận, trú tại thị trấn Kim Sơn, huyện Quế Phong.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ tăng vật là ma túy tổng hợp và 30 triệu đồng.
Một án tử hình, một án chung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước.
Vừa tuyên phạt dành cho hai bị cáo Lê Minh Trực và Nguyễn Thế Viên cùng trú tại huyện Đồng Phú.
Theo cáo trạng vào sáng ngày 17 tháng 8 năm 2021, Viên đến khu vực ngã ba Cây Khô thuộc huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương.
Nhận ma túy mà Trực mua, sau đó mang về nhà Trực thì bị lực lượng công.
An kiểm tra phát hiện bắt quả tang, thu giữ hơn 2 kg ma túy loại methamphetamine, khám xét khẩn cấp chỗ ở của Trực.
Thu giữ thêm ma túy loại methamphetamine. Trực được xác định vừa là người chủ mưu, đồng thời thực hiện việc liên lạc.
Giao dịch mua bán trái phép chất ma túy. Ngoài ra, Viên còn có hành vi tàng trữ tại chỗ một khẩu súng.
Qua giám định kết luận là vũ khí quân dụng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Y Samsonie, 22 tuổi.
Trú tại xã Cư Né, huyện Krông Búc, tỉnh Đắk Lắk về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Y Chí Nie, 16 tuổi, trú cùng xã. Theo cáo trạng, vào ngày 25 tháng 4, Y Samson nghe cháu ruột của mình là Y He Nie.
Nói về việc trước đó bị Y Chí dọa đánh nên đã đi hòa giải. Đến khoảng 20 giờ cùng ngày, phát hiện Y Chí Nie điều khiển xe máy đi trên đường.
thuộc buôn Ea Cung, xã Cư Né.
Y Samson đã dùng cây gỗ đánh liên tiếp vào vùng đầu và vai của Y Trí, làm nạn nhân gục xuống đất.
Sau đó được người dân đưa đến trung tâm y tế huyện Crongbuk cấp cứu nhưng đã tử vong.
Đến ngày 26 tháng 4, Y Samson đến công an huyện Grongbuk đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Tại phiên tòa, căn cứ vào các tình tiết diễn biến có trong hồ sơ vụ án, hội đồng xét xử tuyên phạt Y Samson Nie 20 năm tù giam về tội giết người.
Còn tại tỉnh Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Sơn.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối tượng Trần Quý Nhuận.
Trú tại xã Bình Nghi, huyện Tây Sơn, cùng hơn 10 đối tượng khác để điều tra làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do có mâu thuẫn với nhau từ trước nên Trần Quý Nhuận đã hẹn nhau với nhóm của Nguyễn Công Lập.
Chú cùng địa phương đến khu vực quảng trường thị trấn Phú Phong, huyện Tây Sơn để đánh nhau.
Tại đây, hai nhóm với hơn 20 đối tượng đã sử dụng nhiều hung khí tự chế như dựa, dao, kiếm, ống sắt, rượt đuổi đánh nhau.
Hậu quả là Nguyễn Công Lập bị chém gây thương tích tỷ lệ 13% và một số đối tượng trong nhóm của Lập bị đánh gây thương tích tỷ lệ là 15, 11 và 6%.
Các đối tượng sau đó bị công an huyện Tây Sơn khống chế bắt giữ, đưa về trụ sở để đấu tranh làm rõ.
Liên quan đến vụ ném cháu bé 4 tuổi từ cầu Tôn Đức Thắng xuống sông với độ cao khoảng 7 mét.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết đang tạm giữ hình sự Huỳnh Hồng Hải.
Sinh năm 1983, trú tại phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Kết quả điều tra bước đầu xác định Huỳnh Hồng Hải có quan hệ tình cảm với một người phụ nữ một thời gian rồi chia tay.
Năm 2018, người này lấy chồng và sinh được bé trai năm 2019 nhưng vẫn thường xuyên liên hệ qua lại với Hải.
Ngày 10 tháng 9 năm 2023, Hải điện thoại mời người phụ nữ và bé trai xuống nhà ăn cơm. Khoảng 10 giờ 30 phút ngày 11 tháng 9.
Hải chở bé trai đi chơi, khi đến giữa cầu Tôn Đức Thắng thuộc phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên, liền ném bé xuống sông.
May mắn là bé trai được cứu sống.
Chỉ sau 5 giờ truy xét, lực lượng công an đã xác định và bắt giữ được Hải khi đang lẩn trốn tại phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với ba đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 3 kg ma túy đá.
Theo hồ sơ, vào ngày 5 tháng 9, tổ công tác công an huyện Tuần Giáo chủ trì phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Điện Biên.
Làm nhiệm vụ tại khu vực khối Sơn Thủy, thị trấn Tuần Giáo, huyện Tuần Giáo, bắt quả tang đối với Lường Văn Quý.
Trú tại địa phương có hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Khám xét người và phương tiện, thu giữ gần 3 kg ma túy tổng hợp dạng đá và một số vật chứng liên quan.
Đấu tranh khai thác cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuần Giáo đã triệu tập Lò Văn Hải và Lò Văn Long.
Cùng chú tại xã Triềng Đông, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên để điều tra làm rõ về hành vi của các đối tượng.
Cũng với hành vi vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy, Công an huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An.
Vừa bắt giữ thành công ba đối tượng, thu giữ hơn 1.000 viên ma túy tổng hợp, 8,6 gram heroin, 4 dao găm, một bình xịt hơi cay và 30 triệu đồng.
Ngày 8 tháng 9, bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Quỳ Châu phát hiện hai đối tượng điều khiển xe ô tô mang theo ma túy lưu thông trên quốc lộ 48.
Ngay sau đó lực lượng công an đã nhanh chóng khống chế bắt giữ hai đối tượng là Trương Xuân Bình, chú tại huyện Nghĩa Đàn.
Và Lô Thị Huyền, chú tại huyện thị trấn Quế Phong.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy. Điều đáng chú ý, quá trình bắt giữ, đối tượng Bình đã ném số ma túy trên ra khỏi xe.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an bắt giữ thêm đối tượng Quang Văn Luận, trú tại thị trấn Kim Sơn, huyện Quế Phong.
Vì hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ tăng vật là ma túy tổng hợp và 30 triệu đồng.
Thưa quý vị, sau 5 ngày nghị án sơ thẩm, vào sáng ngày hôm nay.
Tòa nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt 10 năm tù giam về tội tham ô tài sản đối với bị cáo Nguyễn Chế Linh.
Trú tại xã Vĩnh Thuận, huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang.
Theo cáo trạng, Linh là nhân viên công ty cổ phần thương mại và giải trí Vina Phú Quốc.
Với nhiệm vụ được giao là phụ trách giao hợp đồng của công ty cho khách hàng đăng ký thuê các gian hàng.
Chợ đêm Phú Quốc Grand World, đồng thời thu tiền của khách hàng khi đặt cọc và khi ký hợp đồng chính thức.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ được giao.
Lợi dụng sự lỏng lẻo của công ty trong việc quản lý.
Từ đầu tháng 8 năm 2020 đến tháng 4 năm 2021.
Linh đã chiếm đoạt số tiền của công ty cổ phần thương mại và giải trí Vina Phú Quốc số tiền trên 900 triệu đồng.
Trong quá trình điều tra và truy tố, Linh đã tác động với gia đình, bồi thường thiệt hại cho phía công ty được 150 triệu đồng.
Ngoài mức án 10 năm tù giam, hội đồng xét xử còn buộc bị cáo trả lại số tiền trên 750 triệu đồng cho phía bị hại.
Công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng cũng vừa tạm giữ một đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 10 tháng 9, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ kiểm soát nồng độ cồn tại đường 351, xã Nam Sơn, An Dương, Hải Phòng.
Tổ công tác đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện An Dương ra hiệu lệnh hướng dẫn ô tô mang biển kiểm soát 15A 57763 vào khu vực kiểm tra.
Tuy nhiên, lái xe là Hoàng Văn Linh, trú tại thị trấn An Dương không chấp hành, đã tăng tốc bỏ chạy và va chạm với một xe.
Mô tô trong tổ công tác làm một cán bộ chiến sĩ bị thương và hư hỏng một xe mô tô chuyên dụng.
Tại thôn Hoàng Lâu, xã Hồng Phong, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng, tổ công tác đã phối hợp công an xã Hồng Phong khống chế.
Và đưa đối tượng Hoàng Văn Linh về trụ sở làm việc.
Qua kiểm tra, nồng độ cồn của Hoàng Văn Linh là 0,688 mg trên một lít khí thở, là mức vi phạm cao nhất đối với lái xe điều khiển ô tô.
Thưa quý vị, những ngày qua, lực lượng công an tỉnh Thừa.
Thiên Huế liên tục ra quân tấn công quyết liệt, không khoan nhượng với các loại tội phạm đường phố.
Nhất là kiên quyết điều tra, bắt giữ các đối tượng côn đồ có hành vi cố ý gây thương tích, sử dụng hung khí giải quyết mâu thuẫn.
Và điều này đã góp phần rất quan trọng bảo vệ bình yên cho nhân dân, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đây là nhóm 18 đối tượng côn đồ có hành vi cố ý gây thương tích, vừa bị lực lượng công an thành phố Huế nhanh chóng điều tra bắt giữ.
Trước đó tại đường Nguyễn Huệ, do mâu thuẫn từ trước với một nhóm đối tượng khác.
Chế Văn Khánh Hoàng đã rủ thêm nhiều đối tượng khác cùng trú tại địa bàn thành phố Huế.
Chuẩn bị hung khí gồm dao tự chế, cây ba chĩa, vỏ chai bia, kiếm, ống tuyếp sắt đi đánh chém nhau.
Hậu quả làm hai người trong nhóm thanh niên bị thương.